Nhằm hỗ trợ Đà Nẵng chống dịch COVID-19, sáng nay Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã tổ chức lễ ra quân.
Nhân viên y tế Bình Định tình nguyện chi viện Đà Nẵng.
Ngay sau lễ ra quân, 25 y bác sĩ của Bình Định đã lên đường đến tâm dịch Đà Nẵng.
Để cùng với chính quyền nhân dân Đà Nẵng chống dịch COVID-19.
Trước đó, vào ngày 4 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã gửi công văn đề nghị Bình Định.
Hỗ trợ về nhân lực ngành y cho cuộc chiến chống Covid-19.
Tại Đà Nẵng, Bình Định đã khẩn trương thực hiện các khâu chuẩn bị.
Lên kế hoạch lựa chọn nhân lực, trang thiết bị y tế để đưa đến Đà Nẵng.
Trong hơn 100 đơn tình nguyện, Sở Y tế Bình Định đã lựa chọn 25 y bác sĩ ưu tú.
Đến từ các bệnh viện, trung tâm y tế trong tỉnh để đến thành phố Đà Nẵng hỗ trợ địa phương này phòng chống dịch.